Thông tin mới nhất liên quan đến đường dây sản xuất tiêu thụ sách giáo khoa giả.
Trong vụ án hình sự sản xuất, buôn bán hàng giả, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Môi giới hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Phú Hưng Phát.
Công ty cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội, Tổng cục Quản lý thị trường.
Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội và các đơn vị có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa khởi tố thêm 22 bị can trong vụ.
Quá trình điều tra xác minh vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can.
Đối với đối tượng chủ mưu cầm đầu là Cao Thị Minh Thuận, giám đốc công ty Phú Hưng Phát.
Và 11 đối tượng liên quan về các tội danh sản xuất buôn bán hàng giả.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, môi giới hối lộ và nhận hối lộ.
Kết quả điều tra mở rộng vụ án, căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ngày 6 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố bị can đối với 22 đối tượng.
Cùng về tội danh sản xuất buôn bán hàng giả theo quy định tại Điều 192 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Trong đó bắt tạm giam Văn Thị Hiền, chủ nhà sách Hiền Long, Đỗ Văn Được, chủ shop Bống En Bin.
Phan Thị Thanh Thoan, giáo viên, đều thuộc nhóm đối tượng tiêu thụ sách.
Đồng thời khởi tố, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 19 bị can còn lại.
Các đối tượng nêu trên đã có hành vi giúp sức cho đối tượng chủ mưu cầm đầu là Cao Thị Minh Thuận.
Giám đốc công ty Phú Hưng Phát, chủ nhà sách Minh Thuận trong việc sản xuất buôn bán hàng giả.
Hoặc mua sách giả với số lượng đặc biệt lớn để bán thu lời.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thực hiện.
Các lệnh quyết định tố tụng đối với 22 bị can theo đúng quy định.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung củng cố tài liệu chứng cứ.
Để làm rõ toàn bộ nội dung vụ án, hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố.
Hành vi của các đối tượng liên quan để kết luận điều tra, đề nghị truy tố các bị can theo quy định của pháp luật.